Được đời sống của người dân địa phương. Chợ Hàn rất là sầm uất với cả là các mặt hàng rất là phong phú, phù hợp với cả những cái nhu cầu của dân địa phương cũng như là dân du lịch như mình. Du lịch và thương mại có mối quan hệ hỗ trợ thúc tiến lẫn nhau.
Vì vậy, thời gian tới, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục xây dựng kế hoạch hình thành một số chợ điểm.
Tạo sản phẩm du lịch đặc thù tại chợ.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn.
Vừa ngăn chặn thành công vụ vận chuyển trên 1 tấn pháo trái phép qua địa bàn.
Rạng sáng ngày 9 tháng 6, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện xe ô tô.
Do Nguyễn Văn Sơn chú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang điều khiển, chở theo 37 bao tải dứa.
Quá trình làm việc, lái xe quanh co về số hàng trên thùng xe.
Khi tổ công tác yêu cầu kiểm tra thì khai nhận đó là hàng nông sản.
Và tiến hành kiểm tra thì lực lượng công an đã phát hiện có 100 thùng pháo.
Mỗi thùng chứa 8 hộp pháo nổ có tổng khối lượng là 1.120 kg.
Lái xe thừa nhận đã nhận số.
Hàng tại khu vực Đèo Gió, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn và vận chuyển về huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Hiện phương tiện và tang vật đang được tạm giữ để phục vụ cho công tác điều tra.
Lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang hai đối tượng cải trang là người buôn bán hải sản.
Để vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Thị Ngọc và Nghiêm Thị Hùng cùng chú tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Tăng vật thu giữ bao gồm 10 kg thuốc nổ công nghiệp, 500 kíp nổ, hai điện thoại di động và một xe máy.
Ban đầu các đối tượng khai nhận mua số vật liệu nổ trên về bán cho các phương tiện khai thác hải sản trên địa bàn để kiếm lời.
Công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với Út Em Thị Diệp, Việt kiều Úc.
Tên gọi khác là Diệp Thị Út Em, tạm trú tại phường 1 thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 1 năm 2023, Diệp Thị Út Em nhập cảnh về Việt Nam và giới thiệu với người dân xung quanh mình là Việt kiều Úc.
Có thể bảo lãnh đưa người đi xuất khẩu lao động ở Úc với chi phí là 200 triệu đồng, lương làm việc là hơn 2 triệu một ngày.
Út Em hứa nhận trước 150 triệu, phần còn lại thì sẽ nhận khi hoàn thành thủ tục và đưa người đến Úc làm việc.
Tin tưởng Út Em thì đã có 9 người dân đưa tiền cho Út Em để đi xuất khẩu lao động.
Nhưng sau một thời gian không thấy Út Em thực hiện theo lời hứa mà.
Sử dụng tiền của họ để đi tiêu xài cá nhân nên chính người dân trên đã làm đơn tố giác Út Em đến cơ quan công an.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua xảy ra nhiều vụ việc người dân bị các đối tượng mạo danh cơ quan công an.
Viện kiểm soát hay là tòa án, người quen lãnh đạo cấp cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và nhiều vụ việc các đối tượng đã lừa đảo chót lọt.
Chiếm đoạt tiền của người dân.
Tuy nhiên mới đây tại huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang, nhờ sự phối hợp giữa cơ quan công an và ngân hàng.
Một vụ lừa đảo hòng chiếm đoạt tài sản của người dân đã bị chặn đứng.
Với lý do phục vụ việc xác minh, điều tra, các đối tượng đề nghị nạn nhân cung cấp thông tin về số căn cước công dân.
Số tài khoản tiền gửi, sổ tiết kiệm tại ngân hàng.
Các đối tượng liên tục điện thoại thúc ép nạn nhân rút hết số tiền gửi tiết kiệm.
Chuyển vào tài khoản do các đối tượng cung cấp để chứng minh bản thân không tham gia vào đường dây buôn bán ma túy.
Nếu không sẽ phải đi tù.
Năm. Nó lại cho cô cả số tài khoản, cả tên của nó đấy. Thế xong rồi cô rút thì cô.

Thế em bảo chứ, ô thế sao rút ra lại gửi vào số tài khoản này?
Thế số tài khoản này không phải người nhà tôi thì rút thì mất hết à?
Xong thì cô bảo là chứ không, chúng cháu đây là chúng cháu đang làm thi hành.
Nhiệm vụ chúng cháu làm như thế này là bảo cô rút ra để sau là xong công việc.
Chúng cháu lại quay lại, chúng nói cháu gửi cho cô hẳn hoi như lúc đầu.
Xong thì cô lúc đấy cô cũng hơi tin tin.
Do không hiểu biết và lo sợ trước thông tin trên, nạn nhân đã cung cấp cho đối tượng biết.
Bản thân có gửi tại Agribank chi nhánh huyện Tân Yên hơn 200 triệu đồng.
Và ngay lập tức đến ngân hàng để chuyển tiền.
Nhân có biểu hiện khác thường, cán bộ ngân hàng đã tạm dừng giao dịch.
Vụ việc vừa rồi xảy ra ở Tân Yên cũng là một trong những trường hợp.
Mà chúng tôi đã gần như là cũng đã tập huấn nhiều cho anh em để nhận biết được.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo trên không gian mạng.
Thì chủ yếu vẫn tập trung vào người cao tuổi, nhóm người cao tuổi.
Ở đây thì chúng tôi nhận biết rồi những cái khách hàng mà nhóm người cao tuổi.
Tự nhiên đến ngân hàng lại rút tiền gửi tiết kiệm trước hạn.
Chẳng hạn, hay là chuyển một số lượng tiền rất lớn qua tài khoản.
Và những cái tài khoản đấy là những tài khoản của những ngân hàng, số tài khoản rất lạ.
Để phòng chống tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói chung.
Lực lượng công an đề nghị người dân cần cảnh giác, thường xuyên bảo vệ thông tin cá nhân.
Không chuyển tiền, cung cấp thông tin cá nhân khi chưa biết rõ người nhận tiền.
Nhận thông tin đó là ai, với mục đích gì?
Tuyệt đối là không thực hiện các hành vi như chuyển tiền, chuyển khoản đến các tài khoản.
Không biết tài khoản đó là ai, không biết người mà mình chuyển tiền đến là ai.
Thì việc thực hiện cái hậu quả qua cái mấu chốt cuối cùng.
Cái vấn đề là cái dòng tiền là mình không xê dịch thì cái hậu quả nó sẽ không xảy ra.
Cái đấy vẫn là vấn đề. Và khi mà có cái sự bất thường, những cái mà nó không theo quy luật.
Thì cái đấy là nên có sự trao đổi với những người thân trong gia đình.
Không nên giấu hoặc là bưng bít thông tin để tội phạm người ta lợi dụng.
Để phòng chống tội phạm.
Công nghệ cao, người dân cũng cần thường xuyên cập nhật qua nhiều kênh thông tin.
Các hình thức thủ đoạn lừa đảo để mỗi người dân là một tuyên truyền viên tích cực.
Về thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói riêng, thủ đoạn tội phạm nói chung.
Để nhiều người cùng biết và phòng tránh.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh để cùng biên tập viên Bảo Trân.
Cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức thực hiện tiêu hủy hàng hóa.
Đối với gần 19.000 đơn vị sản phẩm hàng hóa vi phạm không đảm bảo chất lượng.
Số lượng hàng hóa vi phạm tiêu hủy trong đợt này có tổng giá trị gần 400 triệu đồng.
Bao gồm các loại quần áo, đồng hồ đeo tay, điện thoại di động, mắt kính, giày thể thao.
Đường cát và nhiều mặt hàng khác.
Việc tiêu hủy được thực hiện theo 25 quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Do Cục và Đội quản lý thị trường tp hcm ban hành.
Dưới sự giám sát của đại diện phòng chuyên môn và các đội quản lý thị trường.
thuộc Cục Quản lý Thị trường tp hcm.
Phương pháp tiêu hủy sử dụng là hủy hình dạng.
Trong đó hàng hóa được đốt cháy trong lò đốt hai cấp, có hệ thống xử lý đồng bộ.
Sau quá trình đốt cháy, phần còn lại được hòa tan pha loãng.
Và sau đó đưa vào hệ thống xử lý nước thải.
Toàn bộ quá trình tiêu hủy hàng hóa được chặt chẽ giám sát.
Với Cục Quản lý Thị trường tp hcm nhằm tuân thủ các yêu cầu kỹ thuật về môi trường.
Tại buổi họp định kỳ cung cấp thông tin về các vấn đề kinh tế xã hội.
Công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh thông tin về việc xử phạt show thời trang.
New Traditional của nhà thiết kế Tường Danh.
Sở Văn hóa Thể thao tp hcm đã phối hợp với các cơ quan liên quan xác minh đơn vị vi phạm.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Opjob, trụ sở số 73 đường số 4.
Phường Thảo Điền, tp Thủ Đức.
Sở đã tham mưu và trình Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạng Okchop về hành vi vi phạm.
Là tổ chức biểu diễn thi liên hoan các loại hình nghệ thuật biểu diễn.
Có sử dụng trang phục, từ ngữ, âm thanh, hình ảnh, động tác, phương tiện biểu đạt.
Hình thức biểu diễn hành vi trái với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Đề xuất phạt tiền 85 triệu đồng.
Trước đó, hình ảnh trong show diễn này diễn ra tại thành phố Thủ Đức.
Trở thành tâm điểm của dư luận với hình ảnh người mẫu đội nón White House.
Mặc áo yếm cách điệu để lộ phần lưng và vòng ba.
Thưa quý vị, con đường Nguyễn Trãi, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh được mệnh danh là thiên đường mua sắm.
Với hàng loạt cửa hàng thời trang thương hiệu lớn nhỏ buôn bán sầm uất.
Nay bỗng trở nên cảnh ế ẩm đìu hiu.
Suốt cả tuyến đường, không khó để bắt gặp những biển quảng cáo rao vặt cho thuê nhà.
Do tình trạng vắng khách nhiều tháng nay và chi phí không đủ duy trì.
Theo chia sẻ từ một số chủ cửa hàng, do sự phát triển của thương mại điện tử.
Nhu cầu mua sắm trực tiếp sụt giảm.
Thêm vào đó, giá thuê mặt bằng tại con đường này khá đắt đỏ.
Cũng khiến cho việc kinh doanh không có lãi.
Để có tiền trả mặt bằng.
Các chủ cửa hàng phải áp dụng phương thức livestream bán online.
Kèm theo đó là việc liên tục áp dụng nhiều chương trình khuyến mãi hàng ngày.
Một số nơi đại hạ giá sản phẩm đến 70%, mua một tặng một.
Không có khách để tiếp đón, nhiều nhân viên, chủ hàng chỉ còn cách giết thời gian.
Bằng cách ngồi bấm điện thoại.
Trước đây, với hơn 200 cơ sở kinh doanh các loại mặt hàng.
Từ giày dép, quần áo, túi xách, nón, mắt kính, đường Nguyễn Trãi.
Quận 5 đã chính thức hợp pháp hóa thành phố thời trang đầu tiên ở Sài Gòn.
Thế nhưng, ế ẩm là tình trạng chung của hầu hết các tiểu thương kinh doanh.
Trên đoạn đường này hiện nay.
Bản thân nhiều chủ cửa hàng phải tự bán hàng, kiểm tra hàng.
Rồi kiêm luôn công việc bảo vệ để tiết giảm chi phí thuê nhân viên vì quá vắng khách.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, liên kết các nhà bán lẻ tại Việt Nam cùng Đại sứ quán New Zealand.
Vừa khởi động chiến dịch Make We Care. Mục tiêu chiến dịch hướng đến kích cầu.
Các sản phẩm nông sản, trái cây giữa hai quốc gia trong dịp hè này.
Khi đánh giá kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và New Zealand.
Ngành thực phẩm và đồ uống F&B là một mảng đặc biệt thành công.
với tổng giá trị 798 triệu đô la New Zealand vào năm 2020.
Trong đó, táo và kiwi là hai mặt hàng xuất khẩu lớn nhất của New Zealand.
Sang thị trường Việt Nam, với tổng giá trị xuất khẩu đạt hơn 2,6 nghìn tỷ đồng.
Giá trị xuất khẩu táo từ New Zealand sang Việt Nam đã có bước phát triển mạnh mẽ.
Từ năm 2015 với tổng giá trị đạt hơn 2.000 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, giá trị xuất khẩu kiwi sang Việt Nam cũng đã tăng lên khoảng 430 tỷ đồng.
Vào năm 2022. Do đó, chiến dịch thương mại Made with Care được khởi động trong hè năm 2023.
Để mở rộng giá trị thương hiệu của các sản phẩm thực phẩm và đồ uống nổi bật.
Đồng thời thúc đẩy sự hợp tác giữa New Zealand với các đối tác Việt Nam trong lĩnh vực này.
Mục tiêu của chiến dịch lần này, chúng tôi hy vọng không chỉ mang các sản phẩm trái cây.
Sự an toàn đến với người dân hai nước mà hy vọng thông qua các chương trình.

Câu chuyện thương hiệu giúp xây dựng hình ảnh nông sản tốt, thú vị.
Từ đây không chỉ gia tăng giá trị thương mại nông nghiệp mà còn có thể giúp người dân hai nước.
Nhìn thấy thiên nhiên và quang cảnh đẹp của nhau.
Ở chiều ngược lại, chiến dịch Made with Care sẽ giúp các doanh nghiệp New Zealand.
Có thêm góc nhìn về các nông sản tiềm năng của Việt Nam mang đến người tiêu dùng nước mình.
Các hoạt động kích cầu sẽ tạo nền tảng cho mạng lưới nhà bán lẻ.
Thúc đẩy mối quan hệ lâu dài giữa nhà sản xuất và nhà phân phối.
Đồng thời tạo cơ hội cho các thương hiệu trái cây chất lượng cao đến với người tiêu dùng hai nước.
Thưa quý vị, việc Trung Quốc cấp phép cho sầu riêng được xuất khẩu chính ngạch sang nước này.
Mở ra cơ hội lớn cho một loại quả trở thành một mặt hàng xuất khẩu tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, người dân tại một số địa phương đổ xô chặt bỏ cà phê, tiêu để chuyển sang trồng sầu riêng.
Gây nguy cơ bất ổn về cung cầu, cơ cấu cây trồng.
Cuối năm 2022, Trung Quốc chính thức nhập chính ngạch sầu riêng của Việt Nam.
Khiến giá sầu riêng tăng cao.
Từ đó nhiều hộ dân xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã bắt đầu trồng mí hoặc xen canh sầu riêng dưới những tán điều già.
Từ chỗ chỉ vài trăm hecta, giờ đây toàn xã đã có gần 1.000 hecta.
Tình trạng ồ ạt trồng bí cũng diễn ra tại nhiều vùng từ Tây Nguyên đến Đông Nam Bộ.
Và đồng bằng sông Cửu Long, phá vỡ định hướng quy hoạch diện tích sầu riêng cả nước.
Diện tích tăng nhanh.
Địa phương chưa kịp làm quy hoạch nhưng cũng phải chủ động hỗ trợ đầu ra cho nông dân. Các ngành.